Công tác phối kết hợp giữa Chính phủ và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khá tốt, đã thúc đẩy các phong trào thi đua, góp phần động viên các tầng lớp nhân dân lao động sáng tạo xây dựng đất nước.
Đây là nhận định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị kiểm điểm thực hiện quy chế phối hợp công tác năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2017 của Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam diễn ra vào sáng nay.
Sự phối hợp hiệu quả giữa Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong năm 2016 đã giúp mỗi bên thực hiện tốt chức năng.
Nhiệm vụ được giao, góp phần vào thành tựu chung của đất nước và góp phần tăng cường, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc.
Hai bên đã phối hợp thực hiện có hiệu quả các mặt công tác theo quy chế đã ký kết.
nhất là trong việc thực hiện các quy định giới thiệu người ứng cử đại biểu quốc hội và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một
Xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, cứu trợ và giảm nghèo, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đã phối hợp xây dựng các cơ chế mới bảo đảm cho việc thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Các hoạt động giám sát và phản biện xã hội.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định trong bất cứ thành công nào trong năm qua.
Đều có sự đóng góp của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.

Tại hội nghị, Thủ tướng yêu cầu các đại biểu cùng kiểm điểm những việc đã làm và nhiệm vụ trong thời gian tới.
Để triển khai nhiệm vụ ngay từ đầu năm, ngay từ quý I, nhằm đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Góp phần tham gia giải quyết những vấn đề lớn của đất nước, ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Thúc đẩy tăng trưởng cao hơn và bảo.